Thưa quý vị, Công an thành phố Hồ Chí Minh đang phấn đấu đến ngày 15 tháng 9 năm 2022, 100%
Công dân trong độ tuổi cấp căn cước công dân có hộ khẩu thường trú ở thành phố.
Và hiện đang thực tế cư trú trên địa bàn sẽ được cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Theo Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tp hcm.
Kết quả tiến độ triển khai thực hiện cao điểm đợt 3 cấp căn cước công dân gắn chip trên địa bàn thành phố.
Từ ngày 14 tháng 7 năm 2022 đến ngày 5 tháng 9 năm 2022.
Hiện 21 quận quyện và thành phố Thủ Đức đã thực hiện xong công tác điều tra cơ bản.
Kết quả thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Tính đến ngày 5 tháng 9, toàn thành phố đã thu nhận được gần 730.500 trên 1,4 triệu trường hợp.
Đạt tỷ lệ 49%, còn lại hơn 760.000 trường hợp phải hoàn thành trong tháng 9 năm hai.
Đối với đồng chí trưởng công an cấp xã là phải nắm được cái di biến động ở địa bàn của mình.
Để mà thực hiện cái nhiệm vụ cấp căn cước công dân, đảm bảo đúng tiêu chí được ban giám đốc chỉ đạo.
Là đối với cả mà người hiện đang cư trú trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Đủ điều kiện để cấp căn cước công dân là phải thu được hết.
Khi đối sánh những cái số liệu của A08, C06, C10 về.
Thì sẽ chắc chắn sẽ có cái sự gia tăng đối với cả cái số này.
Cho nên là đề nghị các đồng chí cũng không chủ quan trong vấn đề cái số liệu.
Đối với 7% mà chúng ta phải tiếp tục công tác điều tra cơ bản.
Và phải thu nhận cho bằng hết được cái số lượng này.
Thiếu tướng Trần Đức Tài, Phó Giám đốc Công an tp Hcm đánh giá.
Trong thời gian qua, công an các đơn vị địa phương đã có nhiều nỗ lực cố gắng.
Để hoàn thành nhiệm vụ được giao, tuy nhiên vẫn còn một số tồn tại nhất định.
Đồng chí Phó Giám đốc yêu cầu Công an 21 quận quyện và thành phố Thủ Đức.
Tiếp tục tiến hành điều tra cơ bản, đảm bảo 100% công dân trong độ tuổi.
Cấp căn cước công dân có hộ khẩu thường trú ở thành phố.
Hiện đang thực tế cư trú trên địa bàn được cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Phấn đấu hoàn thành trước ngày 15 tháng 9 năm 2022. Và tôi đề nghị công an phường xã thị trấn làm một.

đồng chí phó giám đốc yêu cầu công an hai mươi một quận quyện và tp hcm
Điều chỉnh sự biến động dân cư.
Nói chung, nhưng mà cốt lõi là căn cước công dân và số định danh cá nhân.
Ban giám đốc Công an tp Hcm yêu cầu công an các địa phương lưu ý.
Với trường hợp đề nghị giảm chỉ tiêu cấp căn cước công dân.
Phải có giấy tờ, tài liệu chứng minh và thực hiện việc phê duyệt làm sạch trên hệ thống.
những việc này phải hoàn thành trước ngày mười năm tháng chín
Để kịp tiến độ hoàn thành cao điểm đợt.